Thưa quý vị và các bạn, không còn một chút nào tác động của khối không khí lạnh.
Hôm nay vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông.
Vì thế cả miền Bắc trời có nắng và nhiệt độ cũng tăng cao.
Sang ngày mai, vùng áp thấp phía Tây phát triển mạnh hơn nữa.
Bao trùm hầu khắp phía Tây, gây ra nắng nóng từ 35 cho đến 36 độ.
Ở một loạt các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Trong khi đó với các tỉnh thành phố ở khu vực phía đông như Hà Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Hay là cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng tăng lên mức từ 33 đến 34 độ.
Chỉ riêng khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Ảnh hưởng của thấp phía tây yếu lại có gió biển thổi.
Vì thế nhiệt độ thấp hơn ở mức từ 32 cho đến 33 độ.
Nóng mở ra cũng ảnh hưởng tới miền Trung.
Chiều nay nó bắt đầu gây ra hiệu ứng gió phơn và nóng cục bộ đã xuất hiện.
Ở một vài nơi vùng núi phía Tây của khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Dự báo sang ngày mai nền nhiệt miền Trung đồng loạt tăng lên.
Khu vực Trung Du và vùng núi phía Tây, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Phú Yên.
Đều xảy ra nắng nóng với mức nhiệt cao từ 35 cho đến 37 độ.
Ở khu vực ven biển nhiệt độ thấp hơn nhưng cũng ở ngưỡng 33 ba mươi năm độ, cận ngưỡng nóng.
Nắng mạnh, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày cuối tuần.
Dự báo ngày mai hai khu vực này phổ biến ít mây, trời nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến từ 33 cho đến 36 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, nền nhiệt miền Đông tiếp tục cao từ 36 cho đến 37 độ.
Trong khi ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng cao từ 34 cho đến 36 độ và nhiều nơi xảy ra nắng nóng.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng áp thấp phía Tây.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió chuyển hướng đông nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, khiến cho biển động nhẹ.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn trên 10 km.
Gió đông nam cấp 4, nhiệt độ là từ 26 cho đến 32 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 27 cho đến 36 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.